Người đàn ông này đã thiệt mạng trong lúc tìm cách lái xe vượt qua một cây cầu bị ngập nước.
Trong khi đó, tại tỉnh lân cận Adeche lân cận, người quản lý một nhà máy điện thủy điện đã mất tích từ tối ngày 9 tháng 3 khi đi kiểm tra nhà máy tại ngôi làng San Martin de Valamas.
Trái ngược với bão mạnh tại Pháp, tại Nam Phi, cơ quan dự báo thời tiết của nước này ngày 11 tháng 3 cho hay Nam Phi đang trải qua một đợt sóng nhiệt với nhiệt độ được dự báo lên tới 40 độ C ở một số khu vực.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây có mưa, mưa rào rải rác.
Riêng khu Tây Bắc ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 17 hai mươi độ, có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất 24 hai mươi bảy độ, có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Riêng vùng đồng bằng ngày có mưa nhỏ vài nơi, đêm có mưa, mưa nhỏ rải rác, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20.
23 độ, nhiệt độ cao nhất 25 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ.
Nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 18.
21 độ, nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ.
có nơi trên 33 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23.
26 độ, nhiệt độ cao nhất ba mươi.

Riêng miền Đông 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Sóng cao 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Sóng cao 1,5 đến 2,5 mét.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết.
Cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai. Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ 20 đến 26 độ. Thành phố Vinh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của chúng tôi vào sáng ngày mai, 14 tháng 3. Quý vị và các bạn chú ý đón xem. Xin kính chào và hẹn gặp lại.